Kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 đã tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Trong buổi chiều, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Tư lệnh ngành công thương nhận được chất vấn của nhiều đại biểu Quốc hội liên quan đến việc quy hoạch phát triển mạng lưới điện.
Điện mặt trời, chống gian lận hàng hóa, hàng giả, hàng nhái.
Là người đầu tiên chất vấn, đại biểu Phương Thị Thanh đặt câu hỏi về trách nhiệm của Bộ trưởng khi thời gian qua.
Nhiều doanh nghiệp lợi dụng nhãn mác hàng Việt để xuất khẩu hàng Trung Quốc đi các nước. Xin Bộ trưởng cho biết là nguyên nhân và trách nhiệm của Bộ trưởng trong quản lý nhà nước ở lĩnh vực này. Trong các thời gian vừa qua, như là trong các cái sản phẩm về thiết bị điện tử, rồi thì máy tính, rồi các cái sản phẩm của dệt may, da giày và đặc biệt là gỗ dán và các sản phẩm gỗ thì có những cái dấu hiệu để tranh thủ lợi dụng gian lận thương mại cũng như là cả truyền tải bất hợp pháp để lẩn tránh các cái thuế phòng vệ và thuế tự vệ, thuế phòng vệ thương mại của Hoa Kỳ, EU và nhiều nước khác thì cũng đã được phát hiện. Và trên thực tế thì Bộ Công Thương đã có cái sự chủ động phối hợp và báo cáo với Chính phủ, đồng thời tiếp tục có chỉ đạo cho các bộ ngành để cùng phối hợp.
Trong khi đó, đại biểu Phạm Văn Hòa đặt vấn đề trách nhiệm của Bộ Công Thương trước thực trạng hình ảnh đường lưỡi bò của Trung Quốc.
Được cài cắm qua hàng hóa nhập khẩu vào Việt Nam như quả địa cầu, ô tô gắn định vị, phim ảnh.
Số đã bán đến người tiêu dùng hết sức là nguy hại.
Trách nhiệm của Bộ trưởng về vấn đề này và có biện pháp rà soát để không để tái diễn hình ảnh tương tự như trên làm ảnh hưởng đến người dân.
Ngay sau khi xảy ra sự việc thì chúng tôi đã tổ chức rà soát kiểm tra lại qua cơ quan chức năng.
Và trước mắt thì thống nhất với Tổng cục Hải quan là đối với ô tô mà để phục vụ cho triển lãm thì chúng ta tổ chức là tịch thu và sung công.
Và sau đó có biện pháp để phối hợp với cơ quan chức năng rà soát pháp lý để đảm bảo cái sự quản lý chặt chẽ hơn, tránh những cái trường hợp lợi dụng trong tương lai về những trường hợp tương tự. Ngoài những.
Vấn đề về chống gian lận hàng hóa, vấn đề quy hoạch phát triển mạng lưới điện, điện mặt trời cũng được nhiều đại biểu Quốc hội quan tâm.
Quy hoạch điện 7 có ý nghĩa gì khi công suất quy hoạch 850 MW cho năm 2020 và 1.200 MW cho năm 2030 đã bị phá vỡ?
Với công suất hiện tại lên tới 7.234 MW, vượt 9 lần so với quy hoạch ban đầu và sẽ còn tăng thêm 2.186 MW cho giai đoạn.

Cái quy hoạch tổng sơ đồ 7 của chúng ta được phê chuẩn từ năm 2017, và như vậy thì lúc đó vào cái kỳ phê duyệt quy hoạch thì chúng ta chưa dự kiến đến những cái sự phát triển của cái điện tái tạo, và trong đó là điện mặt trời là chủ yếu.
Đúng như đại biểu đã nói là hiện nay cái công suất giải tỏa của các dự án đã được mà phê duyệt và đã được phát điện thì mới dừng ở mức khoảng độ 3 đến 40%. Và sắp tới trong đầu năm 2020 với những cái nỗ lực chung, kể cả trong cái việc nâng cấp các cái trạm biến áp cũng như có những cái giải pháp về mặt công nghệ.
Thì chúng ta có khả năng.
Nâng cao hơn nữa cái khả năng giải tỏa công suất lên tới 6 70.
Trong phiên chất vấn chiều nay, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cũng nhận được nhiều câu hỏi về trách nhiệm liên quan đến tình trạng buôn lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng, giải pháp của Bộ trưởng về phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ, ngành công nghiệp sản xuất cơ khí chế tạo trong nước và vấn đề về có hay không buông lỏng quản lý trong cấp giấy chứng nhận xuất xứ, khi nào sẽ có quy định về ghi nhãn hàng hóa để bảo vệ hàng Việt Nam.
Sáng mai, Bộ trưởng Bộ Công Thương tiếp tục đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội về các vấn đề thuộc lĩnh vực công thương.